Thưa quý vị và các bạn.
50 năm trước, trong di trúc để lại cho toàn đảng, toàn quân, toàn dân ta.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định đoàn kết là một truyền thống cực kỳ quý báu của Đảng và của dân ta.
Bởi đoàn kết là cội nguồn của những thành công.
Thực hiện lời dạy đó của người, suốt nửa thế kỷ qua, Đảng ta đã ra sức giữ gìn và phát huy truyền thống quý báu đó.
Như vậy đã lãnh đạo toàn dân tộc giành được nhiều thắng lợi to lớn.
Nhờ đoàn kết chặt chẽ mà Đảng ta đã lãnh đạo nhân dân ta tiến từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định như vậy trong di chúc của mình.
Vì thế, người căn dặn các đồng chí từ trung ương đến các tri bộ.
Cần giữ gìn sự đoàn kết nhất trí của Đảng như giữ gìn con ngươi của mắt mình. Cái bài học đoàn kết trong thực tiễn trong những năm vừa qua, Đảng ta đã rất thành công.
Minh chứng thuyết phục nhất là dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Toàn quân và toàn dân ta đã đánh bại đế quốc Mỹ có sức mạnh quân sự.
Kinh tế lớn hơn ta rất nhiều lần, đem lại hòa bình và thống nhất đất nước.
Khi đất nước rơi vào khủng hoảng kinh tế trầm trọng.
Đảng ta đã dũng cảm tiến hành đổi mới và đã thành công rực rỡ.
Nếu không có sự đoàn kết thống nhất trong toàn đảng, toàn dân.
Thì không thể có được những kết quả to lớn đó.
Thực tiễn cách mạng Việt Nam cho thấy rồi, chúng ta nhờ nhiều lý do để thành công, nhưng có một cái lý do rất quan trọng là nhờ chúng ta có đoàn kết trong Đảng. Và nhờ Đảng ta toàn tâm toàn ý phục vụ giai cấp, phục vụ nhân dân, phục vụ Tổ quốc thì chúng ta mới thắng lợi. Tuy nhiên, trong Đảng đã xuất hiện những mầm mống gây tổn hại đến sự đoàn kết trong Đảng.
Và giữa Đảng với dân.
Đó chính là những cán bộ, đảng viên thoái hóa biến chất.
Trong đó có cả những cán bộ cao cấp.
Tuân theo lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong di chúc.
Thường xuyên và nghiêm chỉnh tự phê bình và phê bình là cách tốt nhất.
Để củng cố và phát triển sự đoàn kết và thống nhất của Đảng.
Đảng ta đã tiến hành xây dựng chỉnh đốn Đảng, đẩy mạnh công tác tự phê bình và phê bình.
Tập trung phòng chống tham nhũng và các biểu hiện suy thoái trong đội ngũ.
Đoàn kết chính là đấu tranh với thói hư tật xấu.
Đoàn kết chính là phải dám mạnh dạn thẳng thắn để loại bỏ những phần tử cơ hội.
Kẻ thoái hóa biến chất ra khỏi hàng ngũ của Đảng.
Đoàn kết chính là phải vững mạnh đấu tranh với các tệ tham nhũng, tha hóa.
Kết quả là trong 3 năm qua, đã có hàng nghìn cán bộ đảng viên từ trung ương đến cơ sở bị xử lý kỷ luật.
Nạn tham nhũng đang được ngăn chặn và đẩy lùi.
Đó là biểu hiện sinh động của sự đoàn kết trong Đảng.
Sắt cánh bên nhau chống lại những gì xấu xa, hại dân, hại nước.
Và lại càng thấy rõ đoàn kết là sức mạnh của Đảng.